Lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết phương án tăng giá điện dự kiến sẽ được áp dụng trong cuối tháng 3 năm 2020.
Với mức tăng lên 1.864 đồng một kwh, tương đương 8,3.
Việc điều chỉnh giá điện được cho là biện pháp để lành mạnh hóa tài chính của ngành điện.
Theo quy định năm 2018 phải có lần điều chỉnh giá điện, nhưng tính tới cân đối kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Nên chưa điều chỉnh giá bán lẻ điện.
Bộ Công Thương cũng cho biết, thời gian qua ngành điện đã rà soát lại cơ cấu các yếu tố đầu vào tác động tới giá thành giá điện và có báo cáo chính phủ.
Trong lần họp cuối tháng 1 vừa qua, Thường trực Chính phủ đã thống nhất chủ trương đồng ý với đề nghị tăng giá bán lẻ điện bình quân 8,36% so với giá điện bình quân hiện hành.
Theo đó, giá bán lẻ điện bình quân hiện nay là 1.720,65 đồng một kWh, sau khi điều chỉnh sẽ tăng lên 1.864,44 đồng một kWh.